Phiên phúc thẩm xét xử hai cựu chủ tịch UBND tp Đà Nẵng cùng đồng phạm trong vụ án thâu tóm đất vàng Đà Nẵng tiếp tục phần tranh luận.
Trước khi vào tranh tụng, chủ tọa cho biết các bị cáo vẫn có quyền thay đổi nội dung kháng cáo, có quyền nộp thêm tiền bồi thường trước khi tòa tuyên án.
Tự bào chữa, bị cáo Văn Hữu Chiến cho biết trước đó ông có gửi hội đồng xét xử đơn trình bày, trong đó có 10 nội dung để chứng minh mình vô tội.
Cựu Chủ tịch Đà Nẵng cho rằng bản án sơ thẩm quy kết ông duy trì sai phạm trong quản lý đất đai là không chính xác và đề nghị tòa phúc thẩm tuyên ông không phạm tội, không phải bồi thường dân sự.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ được vào phòng cách ly nghỉ vì lý do sức khỏe.